Khoảng 12 giờ ngày hôm nay, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang đã tiếp nhận 12 em học sinh.
Trường Trung học cơ sở Tiến Bộ, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang, nhập viện trong tình trạng bị đau bụng.
Buồn nôn, chướng bụng, có dấu hiệu nghi do ngộ độc thực phẩm.
Trước đó vào khoảng 10 giờ ngày mười tháng 12, trong khi đang giảng bài trên lớp.
Các thầy cô giáo trường trung học cơ sở Tiến Bộ, huyện Yên Sơn phát hiện 12 em học sinh.
Tại lớp 6A và 6B có dấu hiệu bị đau bụng, buồn nôn.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc, các thầy cô giáo đã cùng phụ huynh đưa các em đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang.

Sơ bộ ban đầu thì chúng tôi nghĩ cái này do ngộ.
Hiện nay 12 em học sinh đang được điều trị và theo dõi sức khỏe tại khoa cấp cứu và khoa nhi, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang.
Ban đầu được xác định là do các em học sinh này ăn xôi kèm với xúc xích, hành khô và ruốc.
Tại một quán ăn gần cổng trường vào sáng nay.
Từ những vụ ngộ độc thời gian qua tại các trường học trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Đang dóng lên hồi chuông cảnh báo về tình trạng mất vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nhất là những thực phẩm không rõ nguồn gốc đang được bán tràn lan xung quanh các trường học.